Thưa quý vị và các bạn, hiện nay việc sử dụng camera an ninh đang dần phổ biến cả ở doanh nghiệp, cơ quan nhà nước cũng như là nhà dân.
Thế nhưng vấn đề bảo mật, an toàn thông tin, hình ảnh của người dùng khi thiết bị gửi qua mạng internet lại ít người biết đến.
Và khi đó thì người sử dụng sẽ có thể đứng trước nguy cơ bị rò rỉ hình ảnh cá nhân và nếu đối tượng xấu lợi dụng sẽ khó có thể lường trước được những thiệt hại có thể xảy ra.
Toàn thế giới cũng đã được lưu tâm đến nhiều vấn đề hết sức quan trọng trong đời sống cũng như thương mại, kể cả các lĩnh vực rất nhạy cảm như an ninh quốc phòng. Vừa qua trên thế giới có những hiện tượng bê bối về rò rỉ thông tin như là WikiLeaks hay là của Edward Snowden ở Mỹ thì cũng cảnh tỉnh mọi người dùng một lần nữa là về vấn đề an ninh thông tin ở trên mạng cũng như là an ninh thông tin hình ảnh. Theo các chuyên gia về an ninh mạng, nguy cơ của việc hệ thống camera an ninh bị thâm nhập và theo dõi là có.
Điều đó sẽ dẫn đến rò rỉ các hình ảnh, thông tin nội bộ cần bảo mật hay hình ảnh riêng tư ở các phòng riêng gia đình.
Thậm chí, kẻ thâm nhập có thể lợi dụng hoặc điều khiển hệ thống và phát lên hệ thống camera an ninh hình ảnh giả để qua mặt bộ phận an ninh nhằm để thực hiện ý đồ xấu.

Này, chúng tôi đã thiết kế ra cái phần mềm là điện toán đám mây dùng để truyền và lưu trữ cái thông tin hình ảnh trên điện toán đám mây. Thì như vậy người dùng có thể hoàn toàn an tâm là thông tin hình ảnh được đóng gói và bảo quản chặt chẽ ở trên môi trường internet và không bị rò rỉ khi bị kẻ xấu lợi dụng.
Như vậy, với thị trường camera an ninh rất đa dạng, cả về mẫu mã lẫn công dụng, thì người sử dụng cần phải biết được những kỹ năng căn bản về bảo mật và hiểu rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cũng như cách sử dụng thiết bị để tránh được những hệ quả đáng tiếc.
Không để xảy ra việc thông tin của người dùng bị rò rỉ đến những nơi không mong muốn.
Khi sử dụng camera an ninh vào mục đích theo dõi, giám sát an ninh của mình.